Thưa quý vị, hôm nay 16 tháng 5, Hội đồng xét xử phúc thẩm xét đơn kháng cáo của cựu Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long.
Cùng các bị cáo khác trong vụ án Việt Á tiếp tục tiến hành xét hỏi.
Trong vụ án này, bị cáo Trần Thanh Phong, cựu phó trưởng phòng kế toán CDC Bình Dương.
Bị kết luận đã thực hiện các hành vi vi phạm quy định về đấu thầu.
Theo chỉ đạo của ông Nguyễn Thành Danh, cựu giám đốc CDC Bình Dương.
Tuy được tòa giải thích, song bị cáo Phong kháng cáo xin miễn trách nhiệm hình sự.
Với lý do bị cáo chỉ là cấp dưới, làm theo chỉ đạo của cấp trên, không được hưởng lợi, không được ai đưa tiền.
Trước đó, người đại diện của công ty Việt Á trình bày bản sơ thẩm buộc công ty Việt Á trả lại số tiền hơn 600 tỷ đồng.
Với cáo buộc thu lợi bất chính là không có căn cứ.
Theo người đại diện của công ty Việt Á, công ty không dùng kết quả nghiên cứu của đề tài.
Mà sử dụng kết quả nghiên cứu của chính mình để sản xuất kit xét nghiệm.
Việc cơ quan điều tra xác định giá như trong hồ sơ vụ án là hơn 143.000 đồng một kit xét nghiệm, ảnh hưởng nghiêm trọng đến công ty.
Phía công ty Việt Á cũng cho rằng công ty bán kit test cho không chỉ đơn vị nhà nước.
Mà còn bán cho cá nhân doanh nghiệp tư nhân.
Việc bán sản phẩm cho các đối tượng này chỉ thực hiện theo hợp đồng giữa hai bên.
Không vi phạm pháp luật nên không thể quy kết tiền thu được từ các hợp đồng này là thu lợi bất chính.